Bên cạnh việc rèn luyện kỹ năng chủ động phòng chống đuối nước.
Thì việc duy trì đội cứu hộ cho du khách tại các địa phương ven biển là rất cần thiết.
Hiện nay mặc dù đã bắt đầu vào mùa du lịch biển ở tỉnh Phú Yên.
Hàng ngày, rất đông người đổ về bãi biển thành phố Tuy Hòa để tắm và vui chơi giải trí.
Thế nhưng đội cứu hộ biển đã không còn hoạt động.
Khiến du khách lo lắng vì tắm biển không bảo đảm an toàn.
Trước đây, đội cứu hộ thuộc Ban Quản lý Công viên Biển thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có 16 người ứng trực hàng ngày để bảo đảm an toàn cho người dân và du khách khi tắm biển.
Thế nhưng từ ngày 15 tháng 3 năm 2019, thành phố Tuy Hòa thực hiện tinh giản biên chế.
Tất cả đã phải nghỉ việc vì đều nằm trong diện hợp đồng.
Giờ là cái đội cứu hộ nó trực túc trực 24/4 thì cái chuyện chết chóc người tắm biển người ta được an tâm hơn. Mà từ ngày 15 tháng 3 mà giải tán cái đội cứu hộ á, thì bãi biển này giờ không còn an toàn nữa, rất là nguy hiểm.
Giờ tôi mong các ngành chức năng thì là xem.
phải cố gắng để tắm biển
Đội cứu hộ để cho dân người ta tắm yên tâm hơn.
Khi mà không có đội cứu hộ thì khu vực này người ta tắm biển.
Người ta ít có xuống biển tắm, người ta chỉ đi chơi thôi.
Tôi là khách thường xuyên ở đây, mua bán ở đây, tôi rất mong là đội cứu hộ duy trì lại.
Chứ mùa hè này người ta tắm đông lắm. Với là hôm nay nó chết đuối cũng rất là nhiều.
Nhưng mà khu vực ở đây là tự cứu không à. Nhưng mà mùa đây là chưa tới hè.
Chứ nếu như tới khi thì nghỉ ở đây cứu còn không được đâu.
Khi đội cứu hộ không còn hoạt động, ban quản lý công viên biển phải xây dựng hai bãi tắm an toàn.
do người dân tự quản ở khu vực đường Nguyễn Huệ và Trần Phú.
Tuy nhiên do thiếu người nhắc nhở nên vẫn có tình trạng người tắm biển tự ý bơi ra khỏi khu vực cảnh báo an toàn.
rất nguy hiểm đến tính mạng.
Đối với thành phố Tuy Hòa thì là mùa hè thì một bãi tắm rất là tuyệt vời.
Nước trong xanh và khách rất thích.
Chúng tôi cũng đã nhiều lần làm việc với thành phố Tuy Hòa.
Và thành phố Tuy Hòa cũng đã bố trí.
Lực lượng cứu hộ trên biển hiện bây giờ thì do cái điều kiện về cái nhân lực nó còn yếu.
Tất nhiên là không vì thế mà chúng ta là bỏ lơ cái việc mà tăng cường công tác bảo vệ cho du khách trên biển.
Và sắp tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục tác động với Ủy ban thành phố Tuy Hòa.
Kể cả là những cái địa phương khác mà có những bãi tắm đông khách du lịch.
Để mà tăng cường cái công tác quản lý bờ biển cũng như là cái ứng trực cứu hộ.
Để đảm bảo cho khách vui chơi tắm biển một cách an toàn.
Những năm gần đây do nhu cầu tăng cao, biển ở thành phố Tuy Hòa là một trong những điểm đến hấp dẫn.
Đối với người dân và du khách khi đến Phú Yên tham quan nghỉ dưỡng.
Vì vậy, mọi hoạt động liên quan đến biển đều rất cần đội cứu hộ chuyên nghiệp để bảo đảm an toàn.
Đây cũng là tiêu chí hết sức quan trọng, góp phần phát triển du lịch bền vững.